Hiện tượng nước xả thải đen ngòm cùng với nhiều loại rác thải chảy tràn ra biển Đà Nẵng lại tiếp tục.
Tái diễn. Điều này đã khiến cho người dân, nhất là những hộ kinh doanh gần các khu vực có hệ thống.
Cống xả càng trở nên bức xúc hơn vì mùi hôi thối khiến cho các bãi tắm ngày càng vắng khách và ế.
Khách. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Nhận được tin báo của người dân địa phương, vào khoảng 17 h ngày 8 tháng 5, ngay sau khi Đà Nẵng.
Có cơn mưa kéo dài liên tục khoảng 2 giờ đồng hồ, phóng viên truyền hình nhân dân đã kịp thời.
Có mặt tại hiện trường để ghi lại những hình ảnh như thế này. Đây chính là một trong số 9 cổng xả thải.
Nằm dài dọc theo ven biển từ các bãi tắm Mân Thái thuộc quận Sơn Trà đến các bãi tắm Mỹ Khê thuộc.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng. Hiện tượng nước xả thải đen ngòm, rác nổi lềnh bềnh và bốc.
Mùi hôi thối, đua nhau chảy tràn ra biển du lịch, các bãi tắm là câu chuyện không mới đối với người dân ở đây.
hiện tượng nước xả thải đen ngòm rác nổi lành bềnh và bốc mùi hôi thối đua nhau chảy tràn ra biển du lịch
Không có được một cái niềm vui, nhưng mà cái bữa thì nó đẹp, sạch, nhưng mà cái cống xả ra là thúi quá và chuột và rớt ránh quá nhiều.
Thành ra là không có khách, chỉ có dân mưu sinh ở đây đi tắm.
Mặc dù trong thời gian qua, các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng đã nỗ lực khắc phục tình trạng nước thải.
Chảy ra các hệ thống cống xả sau mưa. Tuy nhiên, tình trạng nước chưa qua xử lý, có màu đen và bốc mùi hôi nồng nặc.
lại tiếp tục chảy tràn ra biển mỗi khi có mưa lớn. Nguyên nhân là do hệ thống thu gom đang bị quá tải.
Trước đó, ngày 6 tháng 5 năm 2019, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Một cá nhân và một doanh nghiệp về hành vi xả thải vượt quy chuẩn kỹ thuật ra môi trường.